Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cũng yêu cầu đồng chí Phó trưởng đoàn công tác số 1 tiếp tục chỉ đạo các thành viên được phân công tiếp thu đầy đủ các ý kiến tại hội nghị để đưa vào báo cáo chính thức của đoàn.
Khẩn trương hoàn chỉnh để trình trưởng đoàn ký gửi Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống tham nhũng cho đúng thời hạn.